Tại Hà Nội, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã họp phiên toàn thể lần thứ 16.
Để thẩm tra dự án pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội Nguyễn Thúy Anh nhấn mạnh.
Pháp lệnh nhằm tôn vinh và tri ân những người có công với cách mạng, với đất nước.
Đây là lần thứ 6 pháp lệnh người có công được sửa đổi, bổ sung từ khi có hiệu lực thi hành đến nay.
Phấn đấu đến năm 2020, 100% người có công có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của người dân nơi cư trú.
Pháp lệnh sẽ tháo gỡ kịp thời những vấn đề vướng mắc về điều kiện, tiêu chuẩn, quy trình, thủ tục.
Hồ sơ xác nhận người có công với cách mạng, bổ sung thêm 9 điều, sửa đổi 41 điều, trong đó quy định 3 đối tượng áp dụng.
Các đại biểu thành viên Ủy ban các vấn đề xã hội cũng đặt câu hỏi, thảo luận, phát biểu ý kiến tham gia.
Phối hợp thẩm tra để hoàn thiện pháp lệnh để Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định.